Trào lưu dọn rác đang được rất nhiều bạn trẻ trên thế giới hưởng ứng một cách tích cực.
Ở Việt Nam, nhiều bạn trẻ đã nhanh chóng hòa vào trào lưu này.
Tạo nên những bức ảnh đẹp và lan tỏa một phong trào ý nghĩa trên mạng xã hội.
Hưởng ứng trào lưu dọn rác của các bạn trẻ trên thế giới, hết giờ làm.
Ba chàng trai trẻ này đã cùng nhau thực hiện thử thách dọn dẹp tuyến đường ven Hồ Định Công.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội. Mất khoảng vài giờ đồng hồ dọn dẹp và đây là thành quả của ba chàng trai.
Lên Facebook thì cũng rất tình cờ nhìn thấy những hình ảnh mà các bạn nước ngoài đã làm.
Khi dọn rác thì thấy rất là hiệu quả mà nó mình rất là kích thích mình.
Thì ngay lúc đó thì mình đã lẩy lên trong đầu tại sao mình không bắt tay ngay vào cuộc để dọn rác.
Và góp một phần nhỏ bé của mình vào cái công cuộc bảo vệ môi trường.
Đây là một cái trào lưu khá là hay.
Anh em đoàn viên thanh niên và có thể là giới trẻ chúng tôi có thể là dễ thực hiện.
Có thể là chỉ cần một nhóm 1 đến 2 người có thể với một cái máy ảnh.
Và một số dụng cụ.
Có thể là tự tay làm việc được và sẽ có những cái bức ảnh rất là ưng ý để có thể là lan tỏa trên mạng xã hội.
Không phải tất cả chúng ta đều có thể làm được những điều lớn lao.
Nhưng chúng ta có thể làm những điều nhỏ bé mà ý nghĩa.
Chính vì thế mà nhóm Scuba, một nhóm tình nguyện viên về môi trường.
Cũng đang đi đến nhiều địa điểm tại Việt Nam để thực hiện trào lưu thách thức để thay đổi.
Nhóm đã lôi cuốn thu hút nhiều bạn trẻ Việt dọn sạch những điểm đen về rác thải như thế này.
Tôi đã được nghe về.
Trào lưu này và các bạn trẻ Việt Nam đang tạo ra những cộng đồng nho nhỏ.
Để thực hiện các sáng kiến bảo vệ môi trường.
Và tôi rất là vui mừng khi các bạn đang thể hiện ý thức, trách nhiệm.
Chung tay làm thế giới sạch hơn.
Hiện Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng đang phát động cuộc thi ảnh về trào lưu thách thức để thay đổi.
Để lan tỏa hành động bảo vệ môi trường tới rộng khắp đoàn viên thanh niên trong cả nước.
Những bức ảnh không hào nhoáng nhưng lại đang thu hút sự chú ý hơn bao giờ hết.
Cùng với bạn trẻ khắp thế giới.
Thách thức để thay đổi đang có thêm hình ảnh rất đẹp từ Việt Nam.